Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với tỉnh Hà Nam về kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn.
Và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Trong giai đoạn 2011-2015, kinh tế của tỉnh Hà Nam giữ vững ổn định và đạt mức tăng trưởng bình quân 13,6% trên năm.
Tái cơ cấu nền kinh tế gắn với đổi mới mô hình tăng trưởng bước đầu đạt kết quả tích cực, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng.
Tỷ trọng công nghiệp xây dựng và dịch vụ tăng 79,3% năm 2011 lên 87,4% năm 2015.
Chương trình xây dựng nông thôn mới được triển khai mạnh mẽ, đồng bộ, tính đến năm 2015, toàn tỉnh có 33 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Tuy vậy, quy mô kinh tế của tỉnh còn nhỏ, sức cạnh tranh của sản phẩm hàng hóa còn thấp, dịch vụ chưa tạo được chuyển biến rõ nét trong cơ cấu kinh tế.
Hạ tầng cơ sở chưa đồng bộ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng đánh giá cao những thành tích phát triển kinh tế xã hội trong 5 năm qua của tỉnh Hà Nam.
Hai cái quý của Hà Nam, một là dân trí khá cao và thứ hai là ở vùng thủ đô nó có nhiều thuận lợi để chúng ta khai thác cái vùng đất này.
Thành một cái vùng đất mà có thể là phát triển toàn diện nhiều mặt trên cơ sở thế mạnh mà địa phương khác có thể có được.
Như anh Cường nêu là có cái ý là.
Nếu trong các tỉnh vùng thủ đô 10 tỉnh thì đây là cái vùng thuận lợi nhất cho phát triển.
Thì chúng ta nên biết khai thác cái thế mạnh đó, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các đồng chí hiểu hơn.
Thủ tướng nhắc nhở cần tăng cường quản lý, sử dụng tài nguyên tiết kiệm hiệu quả, phải xem xét các nhà máy sản xuất công nghiệp ở địa phương.
Không để các nhà máy xả thải không xử lý ra môi trường nhằm tạo nền tảng vững chắc để phát triển lâu dài.
Thủ tướng cũng đề nghị Hà Nam tiếp tục.
Đầu tư cho nông nghiệp công nghệ cao.
Chúng ta phát triển nhanh nhưng mà tinh thần là phát triển bền vững.
Nhất là phải coi trọng vấn đề môi trường, môi trường sống cho người dân.
Dòng sông, rác thải, khí thải và đặc biệt là những chỉ tiêu về môi trường mà người dân chúng ta đang gánh phải.
Để Hà Nam không.
Chỉ kinh tế mà xã hội môi trường được đặt ra nó rõ ràng hơn, quyết liệt hơn trong phát triển.
Chính vì vậy mà tôi nói cái ý thứ hai, Bộ trưởng chúng ta nói gì?
Phải phát triển nông nghiệp chất lượng cao, phải phát triển công nghiệp phụ trợ, phải phát triển công nghiệp công nghệ cao.
Trong giai đoạn 2016-2020, tỉnh Hà Nam sẽ đổi mới định hướng đầu tư và mô hình tăng trưởng.
Trọng tâm là công nghiệp hóa nông nghiệp, mở rộng liên kết, chủ động tích cực hội nhập quốc tế.
Khai thác tối đa tiềm năng lợi thế.
Để nâng cao chất lượng và sức cạnh tranh của nền kinh tế, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ vào nông nghiệp.
Bảo đảm an sinh xã hội, cải thiện đời sống nhân dân, nhất là dân cư nông thôn.
Về những kiến nghị của tỉnh, Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo tỉnh cần nghiên cứu xem xét kỹ về tiềm năng lợi thế.
Báo cáo Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Những dự án khả thi, Thủ tướng yêu cầu tỉnh chủ động kêu gọi các nhà đầu tư nhằm thu hút đầu tư mạnh mẽ vào tỉnh.